Ngày hôm nay, Công an huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã khám nghiệm hiện trường, điều tra, làm rõ nguyên nhân vụ cháy quán bán trà sữa trên đường Thới Hòa, xã Vĩnh Lộc A, huyện Bình Chánh.
Vào khoảng 3 giờ sáng nay thì người dân sống trên đường Thới Hòa phát hiện quán trà sữa xuất hiện khói và lửa bốc lên dữ dội nên đã hô hoán.
Vào thời điểm này, hai vợ chồng chủ quán từ gác lửng leo qua nhà kế bên thoát nạn, một số người ở dưới tầng trệt cũng kịp thoát ra ngoài.
Nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an huyện Bình Chánh đã nhanh chóng điều xe chữa cháy cùng cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Vụ cháy không gây thương vong về người nhưng khiến một xe máy cùng nhiều tài sản bị thiêu rụi.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam hai đối tượng về tội gây rối trật tự công cộng.
Trước đó, tổ công tác phát hiện có 5 nam thanh niên đi trên 3 xe mô tô che biển số, không đội mũ bảo hiểm, đã ra tín hiệu dừng xe nhưng các đối tượng không chấp hành mà tăng ga bỏ chạy.
Sau đó thì các đối tượng quay lại rồi dùng 3 vỏ chai bia ném vào vị trí tổ công tác bỏ chạy, khiến một thành viên trong tổ công tác bị thương.
Kết quả điều tra xác định nhóm thanh niên trên gồm Nguyễn Hoàng Bảo, Hoàng Tiến Trung, Phan Văn Hiếu, Lê Mạnh Linh và Trần Công Minh, cả năm đều chưa có giấy phép lái xe.
Công an thành phố Đồng Xoài của tỉnh Bình Phước vừa phối hợp với công an phường Tiến Thành đang điều tra làm rõ một vụ điều dưỡng thuộc bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Phước bị người nhà bệnh nhân hành hung gây thương tích.
Nạn nhân là anh Trương Ngọc Nghĩa, cán bộ tiếp nhận thuộc khoa ngoại, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Phước.
Vào khoảng 2 giờ sáng ngày hôm nay, anh Nghĩa tiếp nhận một bệnh nhân nhập viện do bị thương ở bàn tay phải.
Trong lúc hướng dẫn khai hồ sơ, do người nhà viết chưa đúng nên anh Nghĩa yêu cầu viết lại.
Bất ngờ một số người nhà của bệnh nhân dùng ghế đuổi đánh anh Nghĩa.
Anh Nghĩa bỏ chạy thì tiếp tục bị nhóm người này đuổi theo hành hung gây thương tích.
Hiện công an thành phố Đồng Xoài đã khám nghiệm hiện trường, trích xuất camera và mời những người liên quan lên làm việc để điều tra làm rõ.
Từng có một tiền án về tội trộm cắp tài sản, vừa mới ra tù nhưng lại tiếp tục phạm tội.
Nguyễn Hồng Thiện trú tại huyện Tân Phú, tỉnh An Giang vừa bị công an thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang khởi tố và bắt tạm giam tội trộm cắp tài sản.
Do không có tiền tiêu xài và mua ma túy sử dụng, Nguyễn Hồng Thiện đã đi tìm tài sản của người dân để lấy trộm.
Khi đến xã Long An, thị xã Tân Châu thì đối tượng phát hiện xe máy cày để nhiều dụng cụ sửa máy trong thùng của ông Lý Thanh Tuấn đang đậu trong vườn không có người trông coi nên đã lấy trộm.
Trong lúc tẩu thoát thì đối tượng bị người dân phát hiện bắt giữ và giao cho cơ quan công an.
Xin được chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đang thụ lý điều tra vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại Bộ Công Thương và các tỉnh thành phố.
Ngày 3 tháng 11 năm 2023, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, quy định tại Điều 356 Bộ Luật Hình sự đối với 1. Trần Quốc Hùng, sinh năm 1976, Phó trưởng phòng Phòng cấp phép và quan hệ công chúng.

Đỗ Ngọc Tuyền, sinh năm 1988, chuyên viên phòng kinh doanh mua điện, công ty mua bán điện Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Trương Hoàng Dũng, sinh năm 1982, chuyên viên phòng kỹ thuật và công nghệ thông tin, công ty mua bán điện, Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã thực hiện tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam, khám xét chỗ ở và nơi làm việc đối với 5 bị can nói trên.
Hiện vụ án đang được cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an tiếp tục điều tra để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hồ Chí Minh đã bắt khẩn cấp Phạm Thái Mai Hương, sinh năm 1990.
Trú tại thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an, Công an thành phố Hồ Chí Minh xác định.
Thời gian qua, đi đâu Hương cũng tự giới thiệu mình là cán bộ công tác.

Và Bộ Công an có thể lo lót can thiệp được các vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nếu nạn nhân muốn lấy lại được tài sản thì phải đưa cho Hương một số tiền để lo lót.
Sau đó Hương sẽ chiếm đoạt của nạn nhân.
Với thủ đoạn trên, Hương đã chiếm đoạt của nhóm bạn ở nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Và của một bị hại ngụ tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng với số tiền hơn 10 tỷ đồng.
Cơ quan công an kêu gọi ai là nạn nhân của Phạm Thái Mai Hương.
Hãy đến phòng cảnh sát hình sự công an thành phố, số 459 Trần Hưng Đạo, phường Cầu Kho, quận 1.
Hoặc liên hệ với Thiếu tá Phạm Văn Tứ, Phó đội trưởng đội trọng án, số điện thoại.
Để tố cáo, cung cấp thêm thông tin cho cơ quan điều tra xử lý.
Hai tàu đã thực hiện khai thác cát trái phép trên sông Hồng.
Thì bị lực lượng chức năng phát hiện và bắt quả tang.
Qua công tác tuần tra kiểm soát, tổ công tác của đội cảnh sát đường thủy.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Thái Bình phối hợp với Công an huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình.
Bắt quả tang hai tàu đang có hành vi hút cát trái phép trên sông Hồng thuộc địa phận xã Tiến Đức, huyện Hưng Hà.
Hai tàu gồm một phương tiện mang biển số ND 2966 có trọng tải 801,2 tấn.
Và một phương tiện không có biển kiểm soát, vỏ xi măng.
Chưa xác định được trọng tải và công suất máy do một người đàn ông trú tại huyện Yên Mô, tỉnh Ninh Bình điều khiển.
Tại thời điểm bắt giữ, các phương tiện đang thả neo cố định và hút cát dưới lòng sông lên khoang chứa.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản vụ việc và tạm giữ phương tiện để hoàn tất thủ tục xử lý theo quy định của pháp luật.
Tám năm tù là bản án mà Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang tuyên phạt bị cáo Phan Văn Thắng, 50 tuổi, về tội giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là Lê Văn Vẹn, là ngư phủ đi cùng tàu với bị cáo.
Theo cáo trạng, Thắng là tài công, còn Vẹn là ngư phủ được thuê làm việc trên một tàu đánh bắt thủy hải sản.
Vào sáng ngày 5 tháng 1, khi tàu này đang neo đậu tại cảng Đá Trồng, thành phố Phú Quốc.
Thì Thắng và Vẹn cùng một số ngư phủ của tàu cá khác tổ chức nhậu.
Đến khoảng 16 giờ cùng ngày thì xảy ra mâu thuẫn.
Thắng đã dùng chân đạp vào bụng Vẹn khiến người này va chạm vào thành tàu rồi rơi xuống biển.
Sau đó Thắng đóng cửa cabin và ngủ tiếp, còn Vẹn được các ngư dân, được các ngư phủ khác mò vớt lên thế nhưng đã tử vong.
Đánh người gây thương tích, hai đối tượng Lê Văn Điệp và Hồ Thanh Nghị vừa bị công an tỉnh Đắk Lắk bắt giữ.
Theo điều tra ban đầu, gia đình anh Lê Quang Huy ở thị trấn Krông Năng, huyện Krông Năng thường xuyên bị một đối tượng ném đá và chất bẩn vào nhà.
Khoảng 21 h ngày 9 tháng 8 năm 2022, Huy gọi điện thoại nhờ Điệp vào nhà rình bắt đối tượng để bàn giao cho cơ quan công an thì Điệp đồng ý.
Điệp cầm theo gậy rồi rủ Nghị cùng đi.
Đến khoảng 22 h 30 phút cùng ngày, phát hiện Nguyễn Minh Công có hành vi phá mắt camera trước nhà Huy nên Điệp và Nghị truy đuổi.
Quá trình truy đuổi, Điệp đã dùng gậy đánh vào đầu Công làm nạn nhân gục xuống đất.
Sau đó các đối tượng khống chế Công và trình báo với cơ quan công an.
Quá trình làm việc thấy Công bị chảy máu ở tai và nôn ói nên công an thị trấn Krông Năng đã đưa Công đến bệnh viện trong tình trạng bị chết não, thương tật 99%.
Từ đó Công sống thực vật và đến ngày 7 tháng 2 thì tử vong.
Vào đêm ngày 1 tháng 11 vừa qua, trên đường Trần Hưng Đạo, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Một chiếc xe ô tô Mercedes đâm vào vòng xuyến ngã tư đường, lật nhiều vòng rồi bắt đầu bốc cháy.
Thời điểm xảy ra tai nạn, đường vắng ít người qua lại, 6 người ngồi trên xe ô tô bị mắc kẹt với những thương tích khá nặng.
Rất may là vào thời điểm đó, lực lượng cảnh sát cơ động công an tỉnh Quảng Bình đang làm nhiệm vụ tuần tra đêm.
Đã kịp thời giải cứu 6 người bị tai nạn thoát chết trong gang tấc.
Khi người cuối cùng được đưa ra khỏi chiếc xe thì ít giây sau chiếc xe phát nổ và bốc cháy dữ dội. Thì trong lúc đang tuần tra kiểm soát ở khu vực trước khách sạn Liên Việt ở trục đường Trần Hưng Đạo thì nghe tiếng va chạm lớn, thì trực giác mách bảo thì có khả năng là có vụ tai nạn xảy ra ở khu vực phía tây cầu Nhật Lệ đó. Thì xong sau đó thì tôi.
Nhanh chóng tiếp cận hiện trường thì thấy có một chiếc xe ô tô màu trắng đang lật nghiêng bên vệ đường.
Ở trước cái khu vực trước cổng trường Đại học Duy Từ ấy, thì lúc đó là xe bắt đầu có dấu hiệu bốc cháy.
Trong xe thì lúc đó là có tiếng kêu cứu thảm thiết của các nạn nhân.
Sau khi nhận được thông báo bộ đàm của đồng chí tổ trưởng thì chúng tôi đã nhanh chóng tiếp cận hiện trường.
Theo nhiệm vụ phân công thì mỗi người một việc, thì chúng tôi là được phân công đi tìm bình cháy.
Tại các cơ sở gần đó và người thì là phân luồng giao thông.
Sau khi là nâng xe để mà giải cứu các nạn nhân ra ngoài.
Thì chúng tôi nhanh chóng đưa các nạn nhân đến khu vực an toàn.
Và ngay sau khi đưa người cuối cùng thì chiếc xe bốc nổ và cháy rất lớn.
Là cán bộ nữ duy nhất của đại đội cảnh sát cơ động, phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh Quảng Bình.
Khi vụ tai nạn xảy ra, Thượng úy Nga đã cùng đồng đội trực tiếp giải cứu.
Các nạn nhân.
Đến các trụ sở bên cạnh để chưng dụng các bình chữa cháy, đưa nạn nhân đến bệnh viện cấp cứu kịp thời.
Khi nghe một tiếng va chạm lớn xảy ra thì chúng tôi đã lập tức có mặt tại hiện trường và phát hiện một chiếc xe ô tô đang bị lật ngửa.
Thì ngay sau đó là tôi đã phối hợp với một số đồng chí khác đi tìm các bình chữa cháy để tới xịt.
Vì khi đó là xe cũng đã bắt đầu bốc cháy rồi.
Nên là chúng tôi đã xịt chữa cháy để kéo dài cái thời gian cứu các nạn nhân ra.
Và sau khi đưa các nạn nhân ra thì tôi cùng với các anh em cùng trực tiếp đưa các nạn nhân lên các xe taxi được trưng dụng.
Sau đó thì tôi đã được đồng chí tổ trưởng cử lên đi theo các nạn nhân.
Bệnh viện để hỗ trợ và cũng như là hỏi các thông tin của vụ việc.
Trước đó vào khoảng hơn 1 giờ sáng ngày 1 tháng 11.
Chiếc xe ô tô 4 chỗ này đang chạy vào trung tâm thành phố Đồng Hới.
Thì mất lái đâm vào vòng xuyến và lật nhiều vòng.
Thời điểm bị tai nạn, trên xe có 6 người bị mắc kẹt trong xe với nhiều vết thương.
Cùng với lực lượng công an, nhiều người dân trên địa bàn cũng đã hỗ trợ tích cực.
Để giải cứu thành công các nạn nhân trước khi xe phát nổ và bốc cháy.
Đầu tiên là đến là.
Cái cảm giác là cũng run sợ.
Vì là cũng sợ ảnh hưởng tới tính mạng mình mọi thứ.
Nhưng mà xong các anh mới nói bây giờ là hộ người dân cố gắng hỗ trợ.
Bọn tôi để đưa người ra cứu người là trên hết.
Khi đó bọn tôi lại suy nghĩ chứ lực lượng cảnh sát người ta đã đi tuần tra.
Mà gặp sự việc người ta lại nhảy vào để đưa người bị nạn ra khỏi xe.
Thì cứu người trên.
Mà mình đứng đó mình không hỗ trợ được.
Thế là bọn tôi tự động lao vào cùng với các anh là cứu người thôi chứ cũng.
Lúc đó là hết suy nghĩ sợ sệt, không còn cái gì nữa.
Ngọn lửa ngày một lớn khi cán bộ chiến sĩ cảnh sát cơ động đưa được nạn nhân cuối cùng ra khỏi xe.
Khoảng 30 giây thì chiếc xe phát ra các tiếng nổ lớn rồi bốc cháy ngùn ngụt.
Chỉ còn lại trơ khung xe.
Thời gian tổ tuần tra cảnh sát cơ động có mặt tại hiện trường để cứu các nạn nhân.
Chỉ vẻn vẹn trong vòng 10 phút.
Theo thông tin mới nhất, hiện các nạn nhân đã qua cơn nguy kịch và đang điều trị tại bệnh viện.
Một số người sức khỏe dần ổn định và có thể sớm xuất viện.
Thông tin từ công an thành phố Thủ Dầu Một, đơn vị đã bắt giữ được nghi phạm bắt cóc trẻ sơ sinh.
Tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Dương.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 17 h 35 phút ngày 4 tháng 11 tại khoa phụ sản.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Dương xuất hiện một người phụ nữ khoác áo blues.
Giả danh cán bộ y tế lén lút vào bế một bé gái sơ sinh ra khỏi bệnh viện.
Theo người nhà của bé gái thì thời điểm xảy ra vụ việc có người phụ nữ mặc áo trắng.
Và nói đưa bé đi cho bác sĩ trích ngừa.
Sau khi nhận được thông tin từ bệnh viện, Sở Y tế tỉnh Bình Dương đã chỉ đạo.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh phối hợp chặt chẽ với cơ quan công an để điều tra sự việc.
Vào cuộc điều tra truy xét, công an thành phố Thủ Dầu Một đã tìm được em bé tại xã Thanh Tuyền.
Huyện Dầu Tiếng, cách bệnh viện khoảng hơn 40 km và hiện sức khỏe của em bé và người mẹ đã ổn định.